Bậc cha mẹ dắt theo trẻ vui chơi nhưng không đảm bảo khoảng cách, nhiều trẻ lớn không được đeo khẩu trang. Tại nhiều khu chợ tự phát, việc mua bán diễn ra tấp nập, đa số người dân đều đeo khẩu trang, tuy nhiên lại không đảm bảo đúng khoảng cách.
Vậy các trường hợp không tuân thủ 5K sẽ bị xử phạt ra sao?
Ông Nguyễn Hồng Tâm, Phó Giám đốc điều hành Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp HCM HCDC cho biết.
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ, Đường sắt Công an thành phố vẫn duy trì xử phạt người không đeo khẩu trang khi đi đường từ ngày 1 tháng 6 đến nay.
Theo đó, nếu phát hiện người dân không mang khẩu trang khi đi đường thì có quyền lập biên bản xử phạt từ 1 đến 3 triệu đồng.
Tương tự, ông Nguyễn Chí Dũng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận Gò Vấp cho biết.
Ngoại trừ việc ăn uống tại các quán hàng ăn, công suất không quá 50%, nếu người dân không đeo khẩu trang tại các nơi công cộng vẫn bị xử phạt.
Trước tình hình số lượng F0 cách ly tại nhà khá lớn, đội giám sát F0 cách ly tại nhà chưa đủ để đảm bảo yêu cầu giám sát sự tuân thủ cách ly tại nhà.
Ông Nguyễn Thế Dũng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường 14 Gò Vấp cho biết, tâm lý người dân lơ là sau dịch là có.
Nguyên nhân là do người dân nghĩ rằng mình đã được tiêm hai mũi vaccine.
Mặt khác, trên các phương tiện truyền thông các thông tin số ca nhiễm giảm, số ca khỏi, số ca chuyển nặng, số ca tử vong giảm rõ rệt nên nhiều người dân tự tin là đã khống chế được dịch.
Mặc dù các cơ quan ngành tuyên truyền liên tục về việc tiêm vaccine hai mũi vẫn có thể bị nhiễm.
Nhưng tâm lý người dân lúc này đã chuyển sang giai đoạn sống chung với dịch, ông Thế Dũng nói.
Phó Giám đốc Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Vĩnh Châu nhận định, nếu người dân không tuân thủ biện pháp 5K và các biện pháp phòng chống dịch thì số ca mắc có thể tăng lên cao hơn.
Ngày 7 tháng 11, Bí thư Thành ủy Nguyễn Văn Nên cùng lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh làm việc với huyện Hóc Môn để đánh giá tình hình kiểm soát dịch COVID-19.
Và các hoạt động khôi phục kinh tế phát triển xã hội trong giai đoạn bình thường mới.
Theo Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện Hóc Môn, từ ngày 23 tháng 10 đến ngày 6 tháng 11, toàn huyện ghi nhận 6.712 ca test nhanh dương tính.
Tại các xã Xuân Thới Thượng, Đông Thạnh, Bà Điểm, Xuân Thới Sơn, Tân Thới Nhì, Nhị Bình.
Nguyên nhân do huyện và các xã thị trấn còn lúng túng đề ra các giải pháp xử lý, một số nơi còn chủ quan, lơ là trong việc thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Ông Dương Hồng Thắng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Hóc Môn cho biết.
Sẽ chủ động tính toán, sắp xếp các vị trí bố trí khu cách ly tạm tại các xã và thị trấn.
Trong đó xem xét việc sử dụng các trường mầm non để triển khai các khu cách ly tạm.
Đồng thời đẩy nhanh tiến độ hoàn thiện và đưa vào sử dụng bệnh viện dã chiến 300 giường và thành lập tổ phản ứng nhanh, tầm soát các điểm có nguy cơ.
Bí thư Thành ủy Nguyễn Văn Nên chia sẻ khó khăn với các trạm y tế các xã đông dân và yêu cầu ngành y tế thành phố có hướng dẫn cụ thể cho lực lượng y tế tại đây.
Ban Thường vụ Thành ủy sẽ sẵn sàng quyết định cho các trạm y tế hoạt động thuận lợi, phù hợp với số lượng dân cư của từng địa bàn cấp xã.
Trước mắt là phát huy tốt các lực lượng có sẵn.
Về quản lý F0, ông Nên cho rằng cần tập trung ngăn chặn nguồn lây và có khi có ca nhiễm phải điều trị, hạn chế tối đa tử vong, hạn chế thấp nhất số ca chuyển nặng.
Khi phát hiện F cần kịp thời cấp thuốc cho bệnh nhân, có tờ hướng dẫn rõ ràng, thực hiện tốt quy định không để lây lan bệnh.
Bí thư Thành ủy cũng lưu ý các ổ bệnh trong gia đình, thôn xóm phải được khoanh lại, xét nghiệm, bóc tách kịp thời và làm thật nhanh.
Nếu lực lượng tại chỗ không thể đảm đương, lực lượng thành phố phải tăng cường.
Huyện Nhà Bè phát hiện 19 điểm dịch cộng đồng chuyển từ màu vàng sang cam.
Từng duy trì vùng vàng nhưng đến khuya mùng 7 tháng 11, huyện Nhà Bè chuyển sang vùng cam, một xã thuộc vùng đỏ.
Hiện Nhà Bè có 770 ca F0 đang được cách ly và điều trị tại nhà.
Trong đó có 395 điểm dịch hộ gia đình, 19 điểm dịch cộng đồng.
Tối 7 tháng 11, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm HCDC cho biết.
Trong ngày, đoàn công tác của Sở Y tế và đơn vị đã có buổi kiểm tra, đánh giá công tác phòng chống dịch tại huyện Nhà Bè trong tình hình mới.
Qua giám sát hoạt động phòng chống dịch tại huyện Nhà Bè từ ngày 1 tháng 10 đến 4 tháng 11.
HCDC ghi nhận tổng số ca bệnh COVID-19 cộng dồn tại địa phương là 2.551 ca.
Trong đó có 1.750 ca khẳng định bằng xét nghiệm RT-PCR.
Và 801 ca xác định bằng xét nghiệm nhanh.
Theo đánh giá từ huyện Nhà Bè, nhìn chung các ca bệnh được phát hiện từ các công nhân dương tính.
Làm việc tại hai khu công nghiệp lớn là Hiệp Phước, Long Hậu và cư ngụ tại các khu trọ trên địa bàn.
Trong đó xã Hiệp Phước là địa bàn có số ca mắc mới cao nhất trong 4 tuần gần nhất so với toàn huyện.
Hiện huyện Nhà Bè có 770 ca F0 đang cách ly và điều trị tại nhà.
Trong đó có 395 ổ dịch hộ gia đình, 19 ổ dịch cộng đồng.
Việc cấp phát các túi thuốc A, B, C cũng được thực hiện kịp thời và theo đúng quy định.
Riêng túi thuốc C, huyện đã cấp phát 100% số lượng. Thưa quý vị, tình hình dịch COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh cũng như cả nước đang
cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi kính chào và hẹn gặp lại